Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do các hình thế gây mưa suy yếu nên trong đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành miền Bắc chỉ còn xảy ra một vài nơi lúc chiều tối.
Và tập trung ở vùng núi.
Ban ngày trời nắng nên nhiệt độ có xu hướng tăng trở lại.
Nhiệt độ trưa chiều mai phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Riêng một số nơi thuộc phía Tây Bắc Bộ có thể vượt ngưỡng 34 độ.
Xuống đến Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Thì phổ biến có mưa vài nơi.
Còn khu vực từ Quảng Bình đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 20 đến 40 mm.
có nơi là trên 80 mm.
Mưa to cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Và nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực đồi núi.
Do mưa tăng nên nhiệt độ tại khu vực này có xu hướng giảm.
Nắng nóng suy giảm đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực Trung Bộ ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Chiều và tối nay đều có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 15 đến 30 mm.
Có nơi là trên 70 mm trong 24 h.
Trong cơn rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Mưa chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối.
Vào ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ ban trưa.
Tại Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Đến với những thông tin thời tiết trên biển.
Tại khu vực quần đảo Hoàng.
Sa có mưa rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Với gió Tây Nam đến Nam ở mức cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 27 đến 33 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Với gió Tây Nam cấp 5.
Riêng phía Nam cấp 6, cấp 7.
Có lúc giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với nền nhiệt độ là 26 ba mươi hai độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Đêm có mưa vài nơi.
Ngày giảm mây, trời nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.